Tại Hòa Bình, để bảo đảm an toàn cho người dân trước tình hình thiên tai phức tạp.
Ubnd tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị đi kiểm tra các cơ sở, hồ đập thủy lợi, các điểm sung yếu.
Đồng thời xây dựng phương án tìm kiếm cứu nạn trên toàn địa bàn tỉnh.
Theo số liệu thống kê, toàn tỉnh Hòa Bình hiện có gần 480 điểm có nguy cơ xảy ra thiên tai cao.
Với hơn 6.300 hộ nằm trong vùng bị ảnh hưởng.
Trong đó gần 300 điểm có nguy cơ cao về sạt lở đất, đá, lũ ống, lũ quét và ngập úng.
Với gần 2.000 hộ bị ảnh hưởng phải bố trí ổn định dân cư.
Trên địa bàn tỉnh Hòa Bình là một tỉnh miền núi nên các vị trí nguy cơ xảy ra sạt lở đất.
Chủ yếu là các huyện vùng núi cao như Đà Bắc, Mai Châu.
Chính vì lý do đó thì hiện tại thì cũng Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng tổ chức đi kiểm tra và rà soát.
Các vị trí có nguy cơ xảy ra sạt lở, từ đó khuyến cáo người dân và chính quyền địa phương.
Phải lên phương án di rời dân khi thấy sự cố có thể xảy ra đến nơi an toàn.
Các đơn vị chức năng của tỉnh Hòa Bình cũng đã lập phương án theo dõi cảnh báo thiên tai.
Phương án sơ tán và chuẩn bị đầy đủ vật tư, phương tiện, trang thiết bị, hệ thống thông tin.
Nhu yếu phẩm cho hoạt động phòng chống thiên tai, xây dựng các phương án kịch bản chi tiết.
Cho từng cung đường, đoạn đường, những khu vực vị trí sung yếu có nguy cơ ách tắc giao thông.
Đối với 12 khu trọng điểm nhất thì Ủy ban tỉnh đã phân công cho các sở ngành trực tiếp phụ trách.
Và các đồng chí lãnh đạo Ủy ban tỉnh cũng trực tiếp phụ trách các cái vùng một.
Và đến thời điểm này thì huyện nặng nhất là huyện Đà Bắc thì có 5 khu tái định cư với tổng số 183 hộ dân thì đã sơ.
Đã chuyển hết tất cả 183 hộ lên khu mới và đã làm xong nhà cửa ổn định, thì chỉ còn những hạ tầng khác là đang triển khai thực hiện hoàn thiện nốt như là đường rồi là các cái công trình phục vụ cho.
Cùng với đó, các địa phương trên địa bàn tỉnh xây dựng phương án cảnh báo.
Ứng trực tại các khu vực có nguy cơ sạt lở, khu vực ngầm tràn, không cho người.
Và phương tiện giao thông qua lại khi có mưa lũ, chuẩn bị đầy đủ phương tiện ô tô chuyên dùng.
Và các thiết bị khác bảo đảm hoạt động tốt để đáp ứng, phục vụ công tác ứng cứu.
Và bảo đảm giao thông trong mùa mưa bão.